Là bị cáo chủ mưu cầm đầu của đường dây mua bán ma túy liên tỉnh, Lê Đại Hải, 40 tuổi.
Trú tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, vừa bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử sơ thẩm.
Và tuyên án tử hình về tội tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, tháng 10 năm 2021, Hải cùng Tú chưa rõ lai lịch vào Đà Nẵng cấu kết với Nguyễn Vũ Trọng.
Trú tại phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, hình thành đường dây mua bán ma túy liên tỉnh.
Trong tháng 2 và tháng 3 năm 2021, Trọng nhiều lần mua ma túy từ Hải với số lượng lớn.
Giao động từ 200 đến hơn 300 triệu đồng.
Khi hay tin Trọng và bạn gái bị bắt cùng số ma túy vừa mới nhận, Hải đã bỏ trốn vào Bình Dương.
thì bị công an địa phương phát hiện và bắt giữ vào tháng sáu năm hai nghìn hai mươi ba